Ngày 13 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội đã họp giao ban.
Trước diễn biến phức tạp về tình hình dịch bệnh tại thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Tiếp tục đưa ra các dự báo cũng như giải pháp để ngăn chặn nguy cơ lây lan.
Tính đến sáng nay, gần 11.000 người dân tại thôn Hạ Lôi đã được lấy mẫu xét nghiệm và hơn 6.000 mẫu đã được xét nghiệm.
Tuy nhiên, do bệnh nhân số 243 là người buôn hoa tại chợ hoa Mê Linh.
Đây là đầu mối cung cấp hoa cho nhiều chợ trên địa bàn thành phố cũng như trong một số tỉnh thành.
Do vậy nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng là rất lớn.
Căn cứ tình hình thực tiễn, vào tối ngày 11 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Đã chỉ đạo huyện Mê Linh rà soát toàn bộ mọi người liên quan đến chợ hoa Mê Linh, yêu cầu cách ly tại nhà.
Và thông tin đến cơ quan y tế để lấy mẫu xét nghiệm.
Theo thống kê của huyện Mê Linh, có khoảng 700 người thường xuyên đến mua bán hoa tại đây.
Số người này thông báo cách ly tại nhà.